Đi xe máy có đặc điểm như thế và xác định được hướng đối tượng đi về phía cầu Bảo Sơn.
Thì đồng chí giám đốc có chỉ đạo tôi là gì?
Đồng chí cho tất cả anh em tập trung vào rà soát các phường.
Bên kia, bên kia cái cầu Bò Sơn thì gồm có phường Khắc Niệm là một.
Phường Nam Sơn là hai.
Phường Vân Dương là ba.
Phường Hợp Lĩnh là 4.
Và đồng chí giám đốc nhận xét, nhận định.
Đây khả năng nhiều là công nhân.
Bởi vì thành phố tỉnh Bắc Ninh là công nhân rất nhiều.
Vậy là chỉ qua cầu Bồ Sơn là mất dấu đối tượng.
Cho nên nhiều khả năng đối tượng đang lẩn trốn tại mấy phường trên.
Ngoài lực lượng trinh sát cùng với công an khu vực đi giả soát toàn bộ hộ dân sinh sống trên địa bàn.
Công cuộc phát động phong trào quần chúng tố giác tội phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cũng được tiến hành một cách nhanh chóng.
Bởi thời gian không cho phép mọi người nghỉ.
Một khi chưa tìm thấy cháu bé tức là nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Mọi người chia sẻ rất là nhiều thì đã có những cuộc điện thoại lại cho cơ quan điều tra là.
Hiện tại là bây giờ là cung cấp được một số thông tin liên quan đến.
Cái đối tượng trực tiếp gây ra vụ án này có đặc điểm nhận dạng giống với hung thủ.
Cũng là một thân hình như thế, cũng là một người có vóc dáng như thế.
Hiện tại đang ở phường Khắc Niệm.
Thì chúng tôi đã có một tổ công tác trực tiếp xuống phường Khắc Niệm.
Nhưng mà cái khi là tổ công tác đến phường Kháng Niệm.
Thì là hiện tại là đối tượng đã không còn ở đấy nữa.
khi những manh mối tưởng trưởng đã mở ra vụ án

Đối tượng đã đưa cháu bé đi đâu không một ai biết.
Ban chuyên án yêu cầu tất cả các cán bộ chiến sĩ cần phải chạy đua với thời gian.
Vì chỉ cần chậm trễ là có thể.
Thị ta sẽ đưa cháu Gia Bảo sang bên kia biên giới.
Khi cơ quan điều tra tiến hành làm việc với những người xung quanh nhà trọ.
Thì được biết.
vào tối ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi
Đối tượng có đưa một cháu bé về ở cùng.
Và nói là con của mình.

Người không nghi ngờ gì cả.
Vì hầu hết những người trọ ở đây đều là công nhân làm ca kíp.
Ngay lập tức.
Ban chuyên án đã cử một tổ công tác xuống khám nghiệm hiện trường nhà trọ.
Cũng như mời người nhà của cháu bé đến nhận dạng đồ đạc của cháu.
Và chắc chắn là đồ của cháu Gia Bảo.
Nhưng nghi phạm di chuyển về đâu?
Không ai biết cả.
Xác minh qua những người dân xung quanh.
Thì được biết đối tượng tên là Nguyễn Thị Thu.
Quê quán ở Cao Bằng.
Và Thu đã từng có tâm sự là có một thời gian sống tại Tuyên Quang.
Ngay tại trụ sở công an thành phố.
Mũi giả soát biển số xe từ hình ảnh chiết xuất camera.
Cũng được tiến hành một cách ráo riết.
Cần phải xác minh ngay chiếc xe máy.
Mà đối tượng đang sử dụng.
Mang biển kiểm soát bao nhiêu.
Và nếu như có được chi tiết này.
Thì việc truy tìm ra hung thủ sẽ được rút ngắn lại. Mọi chuyện tưởng chừng như đơn giản, nhưng không phải như vậy. Biển số xe là biển 22, biển 22B2, biển của Tuyên Quang, nhưng năm số sau là.

Nhau. Chính vì vậy nó cũng ra nhiều cái chủ sở hữu khác nhau. Thế nhưng tổng hợp các.
Mũi, kết quả các mũi chuyển về cho ban chuyên án.
Thì chúng tôi tập trung vào một cái xe màu trắng.
Có chủ sở hữu là Đặng Văn Bằng.
nói xin năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ở Tuyên Quang. Anh này mới thành lập công ty trước là làm cùng với.
Một nút thắt.
Một manh mối quan trọng đã được mở ra.
Nhưng Đặng Văn Bằng và nghi phạm nữ kia.
Có liên quan gì với nhau.
Có phải là đồng phạm cùng bắt cóc cháu Gia Bảo hay không?
Nhưng cũng không loại trừ khả năng.
Bằng bán chiếc xe máy Honda Vision.
Mang biển kiểm soát.

Rồi đối tượng bắt cóc cháu Bảo.
Mua lại sử dụng làm phương tiện gây án.
Không thể bỏ qua bất kỳ một chi tiết nào.
Dù là nhỏ nhất.
Ban chuyên án đã đề nghị phòng hình sự công an tỉnh Tuyên Quang.
Phối hợp xác minh.
Và đã xác định là đang có một cháu bé.
Giống đặc điểm bé Gia Bảo.
Trong nhà đối tượng tại xã Tân Long.
Huyện Yên Sơn.
Sau khi nhận định được.
Xác định được đúng là cháu bé.
Cao Gia Bảo đang ở nhà đối tượng Thu và Bằng ấy.
Với vai trò trách nhiệm của.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự tỉnh Bắc Ninh.
Cùng với đoàn công tác.
Cục Cảnh sát hình sự.
Và công an Tuyên Quang.
Đã hội ý chớp nhoáng.
Mục tiêu đề ra đầu tiên là phải bảo đảm tính mạng.
An toàn sức khỏe cho bé là hàng đầu.
Thì lúc đấy là ban chuyên án.
Mới đề nghị một phương án là.
Bây giờ phải nắm rõ được.
Tức là cái tình hình.
Của cái địa bàn ở đấy như thế nào.
Tình gọi là cái cơ sở.
Và cái ngôi nhà đấy nó như thế nào.
Cấu trúc như nào.
Và khi vào là phải như thế nào?
Phải hai người trực tiếp ra ôm đứa bé.
Đề phòng trường hợp là gì?
Đề phòng trường hợp là nghi phạm lao lại.
Khống chế đứa bé để làm con tin.
Đến 21 h 30 phút ngày 22 tháng 8 năm 2015.
Tại xã Tân Long, huyện Yên Sơn.
Tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng nghi vấn của vụ án đã bị bắt.
Và được di lý tạm thời.
Về trụ sở công an tỉnh Tuyên Quang.
Nhằm khai thác nóng về hành vi phạm tội.
Bước đầu đối tượng khai nhận.
Tên là Nguyễn Thị Thu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Quê quán ở tổ 5 phường Hợp Giang.
Thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Hiện đang làm công nhân ở thành phố Bắc Ninh.
Và trọ tại khu thượng phường Khắc Niệm.
Thành phố Bắc Ninh.
Bắt cóc cháu Gia Bảo.
Ý định để nuôi.
Một tổ công tác được cử.
Đưa người thân của cháu Gia Bảo.
Lên công an tỉnh Tuyên Quang để nhận cháu.
Sau đó cơ quan điều tra đã bàn giao cháu Gia Bảo.
Về với gia đình.
với tình trạng xã tân long
Sức khỏe ổn định.
Đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thị Thu.
Đặng Văn Bằng về công an tỉnh Bắc Ninh.
Để tiếp tục phục vụ cho công tác điều tra.
Không thể tả được là.
Mình sung sướng đến mức nào nữa.
Lúc đó là khóc thì cũng không khóc được.
Bởi vì mình đang vui mà.
Tuy nhiên là nước mắt của mình ấy.
Lại chảy ra.
Vì quá là hạnh phúc.
Cho nên là.
Cũng rất là cảm ơn.
Sự lúc đấy là.
Là cái cảm xúc như là.
Mình được sống lại một lần nữa và.
Và mình được sinh thêm.
Một con một lần nữa.
Tại cơ quan công an.
Nguyễn Thị Thu khai nhận.
Thu lấy chồng và có một người con.
Tuy nhiên thì Thu và chồng ly thân.
Con giao cho bố mẹ chồng nuôi.
Thu có quen biết với Đặng Văn Bằng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ở xã Tân Long.
Huyện Yên Sơn.
Tỉnh Tuyên Quang.
Và đã tổ chức đám cưới.
Ở quê của Bằng.
Nhưng chưa đăng ký kết hôn.
Vào khoảng tháng 3 năm 2018.
Bằng phát hiện Thu đã có chồng.
Bằng yêu cầu Thu phải về Cao Bằng.
Để giải quyết ly hôn với chồng cũ.
Lúc này Thu đang mang thai.
Con của Bằng khoảng 4 tháng.
Sau đó Thu chuyển về Cao Bằng sống.
Và vẫn nói chuyện với Bằng.
đầu năm hai nghìn mười chín
Thu sinh con trai.
Sau đó đứa bé ốm và tử vong.
tuy nhiên thu không biết
Không nói cho Bằng biết.
Ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Đặng Văn Bằng về thành phố Bắc Ninh.
Ở với Thu khoảng 10 ngày.
Thu nói dối là hiện đang giao con.
Cho gia đình bên ngoại trông giúp.
Bằng phải quay về Hà Nội làm việc.
Dặn Thu đón con về.
Đồng thời đã giao chiếc xe máy Honda Vision.
Biển kiểm soát 22B 231.
hai trăm ba mươi nghìn bảy trăm hai mươi một cho thu
Làm phương tiện đi lại. Tôi cũng không nói gì với gia đình và cho đến lúc người yêu hỏi thì tôi nói là.

Cái hành vi bắt cóc cháu Gia Bảo là rất phù hợp và có đủ căn cứ là xác định cháu bắt cóc. Khoảng 16 giờ ngày 21 tháng 8 năm 2020, Thu một mình đi xe máy từ nhà trọ đến công viên Nguyễn Văn Cừ, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, ngồi xích đu ngay sát khu vườn hoa để quan sát xem có.
An. Họ bày tỏ sự cảm ơn đến lực lượng công an đã giải cứu thành công cho bé từ vụ bắt cóc táo tợn xảy ra giữa trung tâm thành phố Bắc Ninh.
Giờ phá án, đó là 28 giờ chạy đua với thời gian.
Với sự chỉ đạo kiên quyết tài tình từ giám đốc công an tỉnh Bắc Ninh xuống từng cán bộ chiến sĩ.
Đã huy động tổng lực quyết tâm cao độ, làm sao mà trong thời gian ngắn nhất phải tìm ra cháu, truy bắt được đối tượng.
Và rồi Bắc Ninh đã thức trắng một đêm, nay lại trở về với nhịp sống thường nhật.